Các ý kiến đã chỉ ra những tồn tại hạn chế trong cơ chế chính sách hiện hành.
Thủ tướng yêu cầu cần phải tìm ra định hướng mới trong sử dụng công cụ chính sách.
Để làm sao vừa ổn định kinh tế vĩ mô, vừa tạo đột phá trong tăng trưởng.
Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đoàn đại biểu cấp cao Hạ viện Australia do ngài Tony Smith.
Chủ tịch Hạ viện dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 7.
Chiều nay, lễ đón chính thức đoàn đã diễn ra.
Tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngày sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chia sẻ những ấn tượng rất tốt đẹp về đất nước và con người Australia.
Trong chuyến thăm chính thức Australia cuối năm 2015.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhiệt liệt chào mừng.
Ngài Chủ tịch Hạ viện Australia Tony Smith thăm chính thức Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm lần này sẽ ghi dấu ấn quan trọng.
Góp phần củng cố và phát triển quan hệ vừa được nâng cấp lên thành đối tác chiến lược.
Giữa Việt Nam và Australia vào tháng 3 năm hai nghìn.
Trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Australia hiện là một trong những đối tác thương mại và đầu tư hàng đầu của Việt Nam.
Kim ngạch thương mại tăng trên 7% mỗi năm, đạt gần 6,5 tỷ đô la Mỹ năm 2015.
Và 3,62 tỷ đô la Mỹ trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Hiện Australia có 416 dự án đầu tư với tổng vốn đầu tư 1,8 tỷ usd.
Đứng thứ 20 trên 126 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn và đánh giá cao việc Australia tiếp tục dành ưu tiên.
Về viện trợ phát triển ODA cho Việt Nam, cho rằng cầu Cao Lãnh được khánh thành.
Vào ngày 27 tháng 5 năm 2018 là minh chứng về sự hỗ trợ hiệu quả của Australia.
Cho phát triển kinh tế xã hội của các địa phương đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam.
Nhắc tới cộng đồng người Việt Nam tại Australia với khoảng 300.000 người.
Và khoảng 30.000 học sinh sinh viên Việt Nam đang học tập tại Australia.
Ngài Chủ tịch Hạ viện Tony Smith.
Cho rằng đây là những đại sứ gắn kết tuyệt vời giữa hai nước.
Đánh giá cao sự thông minh, chăm chỉ của học sinh sinh viên Việt Nam.
Ngài Chủ tịch Hạ viện mong muốn có thêm ngày càng nhiều học sinh sinh viên Việt Nam.
Sang Australia học tập.
Cũng tại hội đàm, hai nhà lãnh đạo Quốc hội thống nhất.
Hai nước sẽ thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực du lịch và nông nghiệp.
Quốc hội hai nước duy trì, tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Thông qua tiếp xúc, trao đổi kinh nghiệm lập pháp, giám sát, hỗ trợ hai chính phủ.
thực hiện hiệu quả các cam kết theo chương trình hành động giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và các thỏa thuận văn kiện đạt được trong các chuyến thăm cấp cao hai nước gần đây.
Tạo điều kiện hơn nữa cho các hoạt động giao lưu nhân dân.
Phát huy vai trò của các nhóm nghị sĩ hữu nghị và hội hữu nghị tại mỗi nước.
Thưa quý vị, cũng trong chiều nay, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp ngài Tony Smith.
Chủ tịch Hạ viện Australia chào xã giao.
Chuyến thăm chính thức tới Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngài Tony Smith bày tỏ vui mừng khi được hội kiến với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nêu ấn tượng tốt đẹp trước sự phát triển mạnh mẽ của quan hệ song phương Việt Nam Australia trong thời gian qua.
Nhất là việc hai nước nâng quan hệ lên mức đối tác chiến lược.
Khẳng định sự ấn tượng trước những thành quả phát triển của Việt Nam.
Ngài Chủ tịch Hạ viện tin tưởng rằng sự hợp tác giữa Hạ viện Australia và Quốc hội Việt Nam.
Cũng như là giao lưu nhân dân mạnh mẽ.
Là minh chứng về sự phát triển của quan hệ hai nước.
Ngài Tony Smith bày tỏ kỳ vọng chuyến thăm của ông tới Việt Nam lần này.
Cũng như là các chuyến thăm cấp cao của phía Australia gần đây.
Sẽ thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Australia Việt Nam trong thời gian tới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh Chủ tịch Hạ viện Australia thăm Việt Nam.
Vào thời điểm khi hai nước vừa nhất trí nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị và đối tác chiến lược với Australia.
Nhất là trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao trong năm nay.
Tổng Bí thư vui mừng trước sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hai nước trên các lĩnh vực.
Như là chính trị, kinh tế, an ninh, quốc phòng, giáo dục, đào tạo.
Tổng Bí thư cảm ơn chính phủ Úc đã ủng hộ Việt Nam.
Tranh cử vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Trong ASEAN và khu vực, cũng như là lập trường kiên định của Úc trong vấn đề Biển Đông.
Đồng thời đề nghị hai bên sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ trong các diễn đàn đa phương.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực Đông Nam Á cũng như là Biển Đông.
Chủ tịch Hạ viện Úc chia sẻ và tán thành các nhận định và đánh giá của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về quan hệ giữa hai nước hiện nay, khẳng định lập trường nhất quán của Úc về vấn đề Biển Đông.
Là rõ ràng và phù hợp với lập trường và quan điểm của Việt Nam.
Thưa quý vị, chương trình xin được tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết thêm, hiện chưa xác định được bao nhiêu bài thi có dấu hiệu tẩy xóa bởi số lượng phiếu trả lời trắc nghiệm là rất lớn, số lượng cán bộ kiểm tra hiện không đủ và không đủ thời gian.
Bộ Công an cùng các đơn vị chức năng vẫn đang tích cực, nỗ lực làm rõ sự việc.
Cũng trong ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt để tạm giam thời gian 3 tháng.
Đối với ông Nguyễn Thanh Hoài, trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Ông Nguyễn Thanh Hoài được xác định là người giao chìa khóa nơi lưu trữ bài thi cho ông Vũ Trọng Lương, Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Người trực tiếp sửa điểm cho các thí sinh trái với quy chế.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 10 bị can trong vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 10 tháng 6 tại thị trấn Phan Rí Cửa và xã Hòa Minh, huyện Tuy Phong.
Theo cáo trạng, các bị can gồm Phạm Sang, Ngô Đức Duyên, Nguyễn Trương, Đỗ Văn Ngọc, Phan Thành Nam, Nguyễn Văn Mẹo, Ngô Văn Đặt, Nguyễn Ngọc Sang, Lê Văn Liêm, Nguyễn Minh Kha, cùng chú tại thị trấn Phan.
Rí Cửa đã la lối, kích động trong đám đông người, chặn các phương tiện giao thông lưu thông trên đường, làm cản trở, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng trên tuyến quốc lộ 1 trong một thời gian dài, tấn công lực lượng chức năng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều khai nhận hành vi phạm tội và bày tỏ sự ăn năn, hối cải, mong muốn pháp luật khoan hồng.
Em là tự nguyện đưa con em lên chứ không phải là không có ai bắt hết ấy. Em thấy nó vậy công an tới mời hoài em tự nguyện đưa lên. Hành vi của con em là sai trái.
Cho pháp luật.
Xử lý.
Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phong tuyên xử phạt hai bị cáo Phạm Sang, Đỗ Văn Ngọc 3 năm 6 tháng tù giam, hai bị cáo Nguyễn Trương, Ngô Văn Đặt 3 năm tù giam, xử phạt 30 tháng tù giam đối với 4 bị cáo Ngô Đức Duyên, Phan Thành Nam, Nguyễn Ngọc Sang, Lê Văn Liêm. Hai bị cáo Nguyễn Văn Mẹo, Nguyễn Minh Kha bị xử phạt 24 tháng tù giam.
Thưa quý vị, Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa quyết định cho phép các doanh nghiệp điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu từ 15 giờ chiều nay, ngày 23 tháng 7.
Cụ thể, sau khi thực hiện trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, giá các mặt hàng xăng, dầu có sự điều chỉnh giảm nhẹ.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 giữ ổn định giá, không cao hơn 19.611 đồng một lít. Xăng RON 95 3 giữ ổn định giá, không cao hơn 21.117 đồng một lít.
Dầu diazen 0.05 S giảm 213 đồng một lít, không cao hơn 17.242 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 69 đồng một lít, không cao hơn 16.174 đồng một lít.
Dầu mazut 180 cst 3.5 s giữ ổn định giá, không cao hơn 14.756 đồng trên một kg.
Bên cạnh đó, Liên Bộ cũng quyết định giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã cử các đoàn công tác đi thăm hỏi, tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng, các thương binh, gia đình chính sách và các quân nhân đang điều trị bệnh tại Bệnh viện Quân y 4.
Nhân dịp này, lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã đến thăm, tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Phạm Thị Thành, 88 tuổi, ở phường Nghi Tân, thị xã Cửa Lò.
Là một trong ba mẹ Việt Nam anh hùng được Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An nhận phụng dưỡng đến hết đời.
Cũng trong dịp này, Bộ đội Biên phòng đã đến thăm, tặng quà các quân nhân đang điều trị tại Bệnh viện Quân y 4, trao tặng số tiền 20 triệu đồng cho gia đình ông Trần Nhu Cầu, sinh năm 1952, ở xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, là gia đình đã có công với cách mạng, đánh trả máy bay Mỹ giai đoạn 19.
Thay mặt cán bộ, đại diện lãnh đạo Bộ đội Biên phòng tỉnh đã bày tỏ tấm lòng tri ân sâu sắc trước những cống hiến, hy sinh vô cùng to lớn của các mẹ các thương binh nặng, mong các mẹ và các thương binh nặng giữ gìn sức khỏe, sống vui cùng con cháu quê hương đất nước, tiếp tục là tấm gương sáng cho các thế hệ con cháu học tập và noi theo.
Trong thời gian qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam không chỉ tập trung bảo vệ chủ quyền, giữ gìn an ninh trật tự ở vùng biên giới, biển đảo mà còn có nhiều việc làm thiết thực.
Trong công tác đền ơn đáp nghĩa. Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam là một trong những đơn vị làm tốt công tác nhận nuôi dưỡng, chăm sóc bà mẹ Việt Nam anh hùng, hỗ trợ kinh phí xây dựng mới và sửa chữa nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Mẹ Việt Nam anh hùng Lương Thị Ngọc, quê ở xã Tam Thái, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, năm nay đã 94 tuổi, người con trai duy nhất của mẹ đã hy sinh.
Nỗi đau đó khiến mẹ không còn nước mắt để khóc.
Hưởng ứng chủ trương của nhà nước, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã nhận phụng dưỡng mẹ gần 30 năm nay.
Và cách đây 2 năm, đơn vị nhận phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Phiên, sinh năm 1928, quê ở phường Điện Dương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Mẹ Phiên có một người con hy sinh, bản thân mẹ cũng là thương binh cụt hai chân nên đi lại càng khó khăn.
Những lúc trái gió trở trời ốm đau, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã cử người đến chăm sóc, lo thuốc men cho các mẹ. Được sự quan tâm của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng nuôi phụng dưỡng mẹ và coi như hàng quý hàng tháng lên động viên thăm hỏi những lúc đau ốm và sửa son nhà cửa. Thấy đó gia đình rất là.
Mẹ Ngọc và mẹ Phiên là hai trong số 14 mẹ Việt Nam anh hùng do Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam nhận phụng dưỡng suốt đời.
Hiện đang còn sống.
Thời gian qua, với sự đóng góp của cán bộ, chiến sĩ, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã tiến hành xây dựng và bàn giao nhà đồng đội, nhà tình thương, kinh phí hàng trăm triệu đồng.
Tổ chức thăm hỏi, động viên và trao tặng quà cho gia đình chính sách, người có công cách mạng, thân nhân liệt sĩ và gia đình quân nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Hàng năm, Thường vụ Bộ Chỉ huy đều chỉ đạo các đơn vị thăm hỏi, tặng quà các đối tượng chính sách ở đơn vị và trên địa bàn đóng quân.
Thăm hỏi, tặng quà, khám chữa bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho mẹ Việt Nam anh hùng mà Bộ đội Biên phòng tỉnh nhận đỡ đầu.
Vận động cán bộ chiến sĩ đóng góp ngày công và kinh phí tu sửa 5 nhà cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng, tu sửa 8 nhà cho gia đình liệt sĩ.
Những năm qua, cùng với các cơ quan, đơn vị ở địa phương, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã có nhiều việc làm thiết thực, ý nghĩa trong công tác đền ơn đáp nghĩa.
Đây là nghĩa cử cao đẹp, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, góp phần chia sẻ và làm vơi đi nỗi đau thương, mất mát do chiến tranh để lại.
Theo tổng hợp từ Chi cục Thủy lợi, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Nam, những ngày qua, mực nước đo trên các sông thuộc địa bàn tỉnh Hà Nam như sông Nhuệ, sông Đáy đều vượt mức báo động 3.
Tại các địa bàn các xã ven sông Nhuệ và sông Đáy đã ghi nhận tình trạng nước tràn bờ kè làm ngập hàng trăm hộ dân cũng như là hoa màu của nhân dân.
Tỉnh Hà Nam đã vận hành hơn 180 máy bơm hoạt động hết công suất. Tình trạng mưa lũ kéo dài kèm theo nước sông dâng cao đã gây thiệt hại không nhỏ đến hoa màu và nhiều diện tích chăn nuôi thủy sản của bà con và làm ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Nhận định tình hình mưa lũ tiếp tục có chiều hướng dâng cao, tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các địa phương tổ chức ứng trực kịp thời, khắc phục các tình huống, sự cố.
Các lực lượng vũ trang được huy động gia cố các tuyến đê, giúp nhân dân tập trung khắc phục thiệt hại về hoa màu. Các địa phương có phương án gia cố tuyến 2, tập trung bảo vệ an toàn đê bối, hạn chế mức thấp nhất nước tràn vào khu dân cư, gây thiệt hại về tài sản của nhân dân.
Trong khi đó tại Phú Thọ, lũ lớn đổ về cuốn theo nhiều loại gỗ trôi nổi trên sông. Nhiều người dân đã bất chấp nguy hiểm tính mạng chèo thuyền ra sông để vớt gỗ. Tình trạng này tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn sông nước.
trong khi đó tại phú thọ lũ lớn đổ về cuốn theo nhiều loại gỗ trôi nổi trên sông nhiều người dân đã bất chấp nguy hiểm tính mạng trèo thuyền ra sông để vớt gỗ tình trạng này tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn sông nước

Tại cuộc điện đàm, hai vị ngoại trưởng đã thảo luận hàng loạt vấn đề, trong đó có nhiều vấn đề nổi lên.
Sau cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Tại thủ đô Helsinki của Phần Lan ngày 16 tháng 7 vừa qua.
Trong đó có tình hình ở Syri, cách thức triển khai các ý tưởng về việc phối hợp chống khủng bố.
Và thiết lập kênh đối thoại giữa các doanh nghiệp tư nhân và tổ chức phi chính phủ của hai nước.
Ngoài ra, hai ngoại trưởng cũng thảo luận về sự cần thiết của Nga cung cấp tiếp cận ngoại giao cân bằng.
Và tương hỗ đối với Mỹ. Mỹ và Nga đang nỗ lực cải thiện quan hệ và xúc tiến triển khai.
Các kết quả đạt được trong cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống hai nước tại Helsinki hồi tuần trước.
Nga vừa kêu gọi liên quân do Mỹ đứng đầu tại Syri hợp tác để theo đuổi những chính sách có trách nhiệm hơn ở Syri.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh có thông tin về các cuộc không kích của liên quân nhằm vào dân thường tại miền đông Syri.
Theo thượng nghị sĩ Nga Franz Klintsevich.
Thế giới mong chờ một hành động hoàn toàn khác biệt từ Liên quân quốc tế tại Syri sau cuộc gặp thượng đỉnh Nga-Mỹ tại Helsinki vừa qua.
Và điều trước tiên là loại bỏ những sai lầm như gây thương vong cho dân thường.
Mỹ không cần có bất kỳ nỗ lực đặc biệt nào khác mà chỉ cần tăng cường hợp tác chặt chẽ giữa liên quân và các binh sĩ Nga tại Syri.
Đồng thời bảo đảm hai bên trao đổi thông tin đúng thời hạn như những gì Tổng thống Nga Putin và người đồng cấp Donald Trump đã thảo luận.
Ngày 12 tháng 7 vừa qua, hãng thông tấn Syria Sana đưa tin Liên quân quốc tế do Mỹ dẫn đầu đã tiến hành một cuộc không kích nhằm vào dân thường.
Những người đang chuẩn bị rời khỏi thành phố Esuza thuộc tỉnh Deir ez-Zor.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syri cho biết đây là cuộc không kích nhằm vào một trong những sào huyệt cuối cùng của IS tại tỉnh Deir ez-Zor.
Song hoạt động này đã khiến 28 dân thường thiệt mạng.
Hôm nay, truyền thông Triều Tiên đã yêu cầu Hàn Quốc thực hiện thỏa thuận đạt được tại cuộc gặp thượng đỉnh liên triều.
Nhằm hướng tới việc tuyên bố kết thúc chiến tranh Triều Tiên.
Urimin Jokiri, trang web tuyên truyền đối ngoại của Triều Tiên, đăng bài có đoạn viết.
Do chính quyền Hàn Quốc cũng có nghĩa vụ thực hiện những gì đã được nhất trí trong tuyên bố Panmunjom.
Nên Hàn Quốc không nên chỉ khoanh tay không làm gì.
Đây là một nhiệm vụ lịch sử không thể bị trì hoãn thêm nữa để xây dựng nền hòa bình vững chắc.
bằng cách chấm dứt tình trạng đình chiến bất bình thường hiện nay trên bán đảo Triều Tiên.
Trong khi đó, trang tin Mir cũng hối thúc chính quyền Seoul thực hiện phần việc của mình.
Trong hướng tới tuyên bố kết thúc chiến tranh Triều Tiên.
Trang web này cho rằng thỏa thuận đạt được tại cuộc gặp thượng đỉnh liên triều hồi tháng 4.
Sẽ mất đi ý nghĩa của nó nếu chính quyền Hàn Quốc không hành động.
Mới đây, một nhóm các nhà khoa học tuyên bố đã tìm thấy chất phóng xạ trong rượu.
Được sản xuất tại bang California của Mỹ sau vụ rò rỉ hạt nhân tại nhà máy điện Fukushima ở Nhật Bản.
Dù đã 7 năm kể từ thảm họa hạt nhân tại đây.
Thế nhưng các ảnh hưởng mà nó để lại vẫn hết sức dai dẳng.
Sau khi tiến hành phân tích thành phần của 18 chai rượu được sản xuất tại bang California từ năm 2009 đến nay.
Các nhà khoa học tìm thấy lượng phóng xạ trong những chai rượu ra đời sau thảm họa hạt nhân Fukushima.
Cao hơn mức bình thường, một số chai cao gấp đôi.
Tuy nhiên, các nhà khoa học cho biết mức phóng xạ trong những chai rượu này không gây nguy hiểm tới sức khỏe con người.
Nguyên nhân được cho là vì các đám mây chứa chất phóng xạ hình thành sau vụ tai nạn năm 2000.
Di chuyển ngang qua Thái Bình Dương đến California khiến nho trồng để nấu rượu bị nhiễm phóng xạ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.